Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 AMM 53 và các hội nghị bộ trưởng liên quan.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh trong vai trò nước Chủ tịch ASEAN và Chủ tịch Hội nghị cấp cao Đông Á.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến Bộ trưởng Ngoại giao cấp cao Đông Á, gọi tắt là EAS lần thứ 10.
Tham dự hội nghị có các bộ trưởng ngoại giao của 10 nước ASEAN, các đối tác EAS gồm Úc, Trung Quốc.
Ấn Độ, Nhật Bản, New Zealand, Hàn Quốc, Nga, Mỹ và Tổng thư ký ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định vai trò chiến lược và đóng góp quan trọng của EAS.
Trong 15 năm qua, chia sẻ các định hướng tăng cường EAS trong thời gian tới.
Trong đó nhấn mạnh cần nâng cao vai trò điều phối của Chủ tịch EAS trong các hoạt động hợp tác EAS.
Tăng cường hiệu quả phối hợp và bổ trợ giữa EAS với các cơ chế khác do ASEAN dẫn dắt như ASEAN Cộng 3.
diễn đàn khu vực asean diễn đàn bộ trưởng ngoại giao cấp cao đông á
Biển ASEAN mở rộng, cũng như nâng cao vai trò của EAS đối phó kịp thời, hiệu quả với các thách thức đang nổi lên trong khu vực.
Đề xuất của Việt Nam ra tuyên bố Hà Nội kỷ niệm 15 năm thành lập EAS nhằm tăng cường vai trò và giá trị chiến lược của EAS.
Trong giai đoạn phát triển mới được các nước ủng hộ và đánh giá cao.
Về tình hình Biển Đông, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh lập trường nguyên tắc của ASEAN.
Đã nêu tại hội nghị cấp cao ASEAN 36 và tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 vừa khai mạc sáng nay.
Đề nghị các bên đề cao thượng tôn pháp luật, kiềm chế, không có các hành động gây phức tạp thêm tình hình.
Không quân sự hóa, giải quyết các tranh chấp thông qua biện pháp hòa bình, tiếp tục thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố DOC.
Và sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử COC ở Biển Đông hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là UNCLOS 1982, đóng góp duy trì hòa bình, an ninh, ổn định ở Biển Đông và trong khu vực.